Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh chiều ngày 22 tháng 1 đã ban hành công văn khẩn về tăng cường giám sát phòng chống bệnh lây nhiễm tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Tất cả các ca nghi ngờ phát hiện tại cửa khẩu sẽ được chuyển đến cách ly tại một trong các bệnh viện sau.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới, Nhi đồng 1, Nhi đồng 2, Nhi đồng thành phố theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Còn tại Hà Nội, Sở Y tế Hà Nội đã chủ động xây dựng, triển khai biện pháp phòng chống, giám sát chặt chẽ dịch viêm phổi cấp.
Do virus corona tại sân bay quốc tế Nội Bài và trong cộng đồng.